Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mua sắm online đang là xu thế toàn cầu.
Chỉ với một chiếc điện thoại thông minh.
Người tiêu dùng có thể mua mọi mặt hàng mình muốn.
Thế nhưng, đi đôi với sự tiện ích.
Thì cũng không ít kẻ gian lợi dụng.
Những lỗ hổng để thực hiện những hành vi gian lận thương mại.
Đây cũng là nội dung chúng tôi muốn truyền tải.
Trong chương trình An ninh mạng tuần này.
Và trước tiên, mời quý vị cùng theo dõi.
Những tin tức nổi bật trong tuần qua. Hiện nay các ứng dụng chat như Zalo, Telegram, Messenger, công nghệ trí tuệ nhân tạo AI đang được tội phạm mạng tích cực lợi dụng nhằm tiếp cận người dùng, tạo.

thủ đoạn mạo danh cổng thông tin điện tử bộ công an
Thủ đoạn mạo danh cổng thông tin điện tử Bộ Công an. Theo đó, những ngày vừa qua xuất hiện nhiều trang thông tin.
Mạo danh Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an.
Để cung cấp thông tin.
Trong đó đăng tải nhiều video.
Bài viết có nội dung cảnh báo về phương thức.
Thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời lồng ghép quảng cáo.
Về các dịch vụ như tiếp nhận hồ sơ.
Hỗ trợ lấy lại tiền bị treo.
Thu hồi tiền lừa đảo.
Với cam kết chỉ thu tiền.
Sau khi người dân đã lấy lại tiền lừa đảo.
Đây là một trong những hành vi giả mạo.
Nhằm tiếp cận người dân để tiếp tục thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Hiện Bộ Công an Việt Nam chỉ cung cấp thông tin chính thức.
Trên môi trường mạng qua hai kênh.
Cổng thông tin điện tử Bộ Công an.
Và trang thông tin Bộ Công an trên nền tảng Facebook.
Cùng với xu thế hội nhập quốc tế.
Và sự phát triển của đời sống kinh tế xã hội.
Nước ta đã trở thành điểm đến.
Là thị trường hấp dẫn.
Cho nhiều thương hiệu, sản phẩm.
Và hàng hóa trong và ngoài nước.
Tuy nhiên, Việt Nam đang phải đối diện.
Với tình trạng vận chuyển trái phép hàng cấm.
Cùng hiện tượng buôn lậu, gian lận thương mại.
Những mặt hàng thiết yếu.
Phục vụ sản xuất kinh doanh.
Hàng tiêu dùng, lương thực thực phẩm, mỹ phẩm, dược phẩm.
Hàng điện tử.
Hiện đang có chiều hướng gia tăng.
Diễn biến hết sức phức tạp.
Với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Quy mô ngày càng lớn.
giảm giá bảy mươi bảy mươi năm
Đối với các sản phẩm loa.
Của các thương hiệu nổi tiếng.
Cùng nhiều dịch vụ hấp dẫn.
Như giao hàng miễn phí.
Bảo hành lên tới 6 tháng.
Đây là những quảng cáo đã được chạy.
Trên mạng xã hội thu hút lượng lớn người theo dõi.
Không ai có thể ngờ rằng.
Sự thật, nơi ra lò của các sản phẩm.
Được quảng cáo là loa nhập ngoại chính hãng.
Lại là một nhà kho.
Nằm sâu trong ngõ 200.
Đường Lạc Long Quân, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Và đây là cách các đối tượng.
Dùng để phù phép.
Một sản phẩm trôi nổi thành loa chính hãng.
Sau khi nhập về.
Bắt đầu là đối tượng là.
Sẽ lấy những.
Nhãn mác của.
Nhãn hiệu là loa Marshall.
Và đứng vào đây.
Đây, mình dán đây. Đấy.
Loại loa này đã trở thành một loại loa.
Có nhãn hiệu là loa.
Nước ngoài là nó nhãn hiệu Marshall.
Mình là trung gian vận chuyển hàng từ Trung Quốc Việt Nam.
Cho các bên chạy quảng cáo.
Hình thức thanh toán là họ sẽ chuyển khoản cho mình.
Đặt cọc 30 đến 40%.
Và sau khi mà họ chạy quảng cáo xong.
Và có tiền về.
Thì họ sẽ thanh toán cho mình phần còn lại.
Những chiếc loa nhái.
Sau khi được dán nhãn bỗng chốc biến thành hàng hiệu.
Còn khách hàng thì tưởng mình.
Được đập hộp loa hàng hiệu giá rẻ.
Ngoài loa Marshall.
Lực lượng chức năng còn thu giữ một số mặt hàng khác.
Như đồng hồ thông minh, robot hút bụi.
Cùng tem mác sử dụng.
Cho việc làm giả các nhãn hiệu.
Và nguồn gốc xuất xứ.
Về đến đây thì họ sẽ.
Bóc cái vỏ ra.
Và họ sẽ dán lại thành là.
Chữ Made in Japan.
Bên trong lõi.
Trong lõi của sản phẩm.
Trong lõi sản phẩm thì được thay thế bằng một cái tờ là.
Và có chữ là Made in Japan.
Mọi giao dịch diễn ra trên không gian mạng.
Vận chuyển thì cũng có dịch vụ giao hàng tận kho.
Mua bán online tạo được nhiều thuận lợi.
Cho cả người mua và người bán.
Tuy nhiên, vấn nạn treo đầu dê.
Bán thịt chó, hàng giả, hàng nhái.
Rất dễ dàng trà trộn.
Với phương thức kinh doanh này.
Buôn lậu, gian lận thương mại.
Buôn bán hàng giả.
Trên môi trường số diễn biến phức tạp.
Giải pháp then chốt trọng tâm.
Vẫn là đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức.
Chấp hành pháp luật của các tổ chức.
Và cả người tiêu dùng.
Khi tham gia các hoạt động thương mại điện tử.
Đảm bảo cho hoạt động thương mại điện tử.
Phát triển bền vững, lành mạnh.
Sự phát triển của thương mại điện tử.
Mua bán online là tất yếu.
Tuy nhiên, để có thể bảo đảm.
Một môi trường kinh doanh chất lượng lành mạnh.
Đặt quyền lợi của người tiêu dùng lên trên hết.
Thì rất cần sự phối hợp.
Của cả từ phía lực lượng chức năng.
và người dân.
Theo con số thống kê năm 2000.
Toàn ngành hải quan đã phát hiện.
Bắt giữ và xử lý hơn 14.600 vụ việc vi phạm.
Với giá trị hàng hóa ước tính.
11.520 tỷ đồng.
Bên cạnh đó.
Cơ quan hải quan đã khởi tố 35 vụ.
Và chuyển cơ quan khác.
Kiến nghị khởi tố 166 vụ.
Chuyển cơ quan điều tra 170 vụ.
Có dấu hiệu hình sự.
Trước những ảnh hưởng bất lợi.
Bên cạnh sự chủ động để ngăn chặn.
Nâng cao chất lượng sản phẩm.
Cũng như áp dụng các biện pháp phòng chống hàng giả, hàng nhái.
Các doanh nghiệp đều mong muốn các cơ quan chức năng.
Tích cực vào cuộc.
Nâng cao công tác phối hợp.
Giữa các đơn vị và với các doanh nghiệp.
Để phát hiện, ngăn chặn.
Theo thống kê của Cục Quản lý Cạnh tranh.
Mỗi năm có khoảng 1.500 đơn khiếu nại.
Của người tiêu dùng.
Liên quan tới các giao dịch mua bán.
Trên các nền tảng trực tuyến.
Như hàng giả, hàng kém chất lượng.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và mua bán không có hóa đơn chứng từ.
Quy trình lấy hàng.
Mua bán, vận chuyển.
Đều khép kín qua môi trường mạng.
Đã hỗ trợ đắc lực cho hành vi.
Sản xuất và kinh doanh hàng giả.
Trước thực trạng này,
Đòi hỏi lực lượng chức năng.
Cần tăng cường phối hợp hơn nữa.
Trong việc rà soát, phát hiện những trường hợp vi phạm.
Trên không gian mạng.
Như chúng ta đã thấy là.
Muốn quản lý được tốt.
Thì các quy định về xử phạt, xử lý.
Cũng phải được thay đổi theo.
Và Tổng cục Quản lý thị trường.
trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Sẽ tiếp tục tham mưu cho.
Lãnh đạo Bộ Công Thương trình Chính phủ.
Để sửa đổi bổ sung.
Cái nghị định về xử phạt.
Trong lĩnh vực thương mại, đặc biệt là.
Liên quan đến các hoạt động về thương mại.
Đầu tiên là rà soát lại.
Các văn bản quy định pháp luật.
Để làm sao nâng cao trách nhiệm.
Của các cơ quan quản lý nói chung.
Cộng các cái chủ sàn.
Các chủ website thương mại điện tử.
Trong việc minh bạch thông tin.
Cũng như là cái trách nhiệm về bảo vệ.
Quyền lợi người tiêu dùng.
Cái thứ hai là chúng tôi sẽ phối hợp.
Rà soát lại các website, các ứng dụng.
Có dấu hiệu vi phạm để cùng nhau phối hợp xử lý.
Cái thứ ba là chúng tôi sẽ nâng cao.
Năng lực cho cái đội ngũ thực thi pháp luật.
Theo các chuyên gia.
Để nâng cao hiệu quả.
Trong quản lý kinh doanh trên môi trường mạng.
Điều quan trọng nhất là đẩy mạnh.
Ứng dụng công nghệ thông tin.
Quan tâm đầu tư cơ sở vật chất.
Trang thiết bị và con người.
Để đáp ứng tình hình thực tế.
Các lực lượng chức năng cần tích cực.
Chủ động phối hợp, thực hiện rà soát.
Nắm bắt thông tin, phát hiện xử lý.
Hoạt động vi phạm thông qua bán hàng online.
Các đầu mối vận chuyển hàng hóa.
Yêu cầu bổ sung trách nhiệm.
Của các chủ tài khoản mạng xã hội.
Sàn giao dịch thương mại điện tử.
Bên cạnh đó, phải tăng cường quản lý.
Toàn diện giao dịch giữa người mua.
Và người bán.
Giám sát hàng hóa lưu thông trên môi trường mạng.
Việc đấu tranh chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả.
Để bảo vệ lợi ích chính đáng của tổ chức doanh nghiệp.
Cá nhân sản xuất, kinh doanh, quyền lợi.
Người tiêu dùng, góp phần ổn định thị trường.
Trong nước là nhiệm vụ quan trọng.
Trong phát triển kinh tế xã hội của đất nước hiện nay.
Và để thực hiện nhiệm vụ này.
Cần thiết phải tiếp tục có được sự đồng thuận.
Đồng lòng và quyết liệt hơn.
Của người dân, doanh nghiệp, cơ quan quản lý nhà nước.
Và lực lượng chức năng.
Đến đây thì thời lượng của bản tin an ninh mạng tuần này cũng đã hết.
Xin phép hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong những chương trình tiếp theo.